Cũng trong rạng sáng ngày hôm nay, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Ruby trên địa bàn xã Duy Minh, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang 10 người đang có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng hát.
Tăng vật thu giữ là 17,5 viên ma túy tổng hợp, một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy và một số tăng vật có liên quan.
Kiểm tra hành chính tại các phòng hát khác, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 3,5 viên ma túy tổng hợp.
Quán karaoke này nằm ở thôn Tú, xã Duy Minh, huyện Duy Tiên do Vũ Mạnh Cường làm chủ.